Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam Giám đốc Trung tâm Pháp y Quảng Trị Nguyễn Đinh Cương để điều tra về hành vi giả mạo công tác.
Cụ thể, Nguyễn Đình Cương với vai trò là giám định viên, giám đốc Trung tâm Pháp y tỉnh Quảng Trị đã làm sai lệch bản kết luận giám định thương tích lại trong vụ việc cố ý gây thương tích xảy ra tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Bản giám định lại này được cung cấp cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hướng Hóa, dẫn đến bỏ lọt tội phạm.